Đã nghĩ ra cách, đó là xây dựng cho mình hình ảnh của một nhà dân chủ.
Bằng các hành vi chống đối chính quyền và phát ngôn chống lại nhà nước trên mạng xã hội.
Lợi dụng danh nghĩa mục sư, Nguyễn Công Chính đã có nhiều vi phạm như hoạt động chống đối chế độ.
Nói xấu Đảng, nhà nước, phá hoại chính sách đại đoàn kết toàn dân.
Thông qua việc viết tin bài đăng tải trên mạng internet.
Được sự chỉ đạo hỗ trợ tài chính của các tổ chức phản động tại hải ngoại.
Nguyễn Công Chính thành lập tổ chức phản động đội lốt tôn giáo.
Có tên Giáo hội Liên hữu Lutheran Việt Nam Hoa Kỳ do Nguyễn Công Chính làm giáo hội trưởng.
Phạm Văn Găm ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi làm giáo hội.
Cùng nhiều thứ gọi là lực lượng phong trào để xin tài trợ nhằm phục vụ lợi ích cá nhân.
Gọi cho mấy anh em nhỏ nhỏ vô trong đó là tạo điều kiện học hành.
Mà cuối cùng thì không có thì làm công ty nhôm nhựa đó.
Rồi trong một thời gian họ làm không nổi.
Đã nó có trách nhiệm học hành, học nghề nghiệp gì đó.
Mà rốt cuộc là cuối cùng không có.
Còn bây giờ anh em mà đưa trẻ mà đưa nhỏ bị thất lạc á.
Rồi đến là dẫn đến về địa phương là cha mẹ của họ cũng chửi tôi.
Vì lý do nhân đạo, Việt Nam đã trục xuất Nguyễn Công Chính khi đang chấp hành bản án 11 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Cũng như Nguyễn Công Trứ và Nguyễn Ngọc Như Quỳnh hay.
vì lý do nhân đạo việt nam đã trục xuất nguyễn công chính

Của người khác cho anh ăn. Mỹ nó có rất là nhiều nhân tài, nó đào tạo những nhân tài giỏi.
Một người như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh.
hay còn gọi là mẹ nấm
qua bên mỹ được vài tháng
Không có lý tưởng nào cao siêu ngoài mục đích nhắm tới chính là làm thế nào có nhiều đồng.
tung hô như lúc trong nước